Mô hình du lịch cộng đồng kết hợp với nghỉ dưỡng hay được gọi ngắn gọn với cái tên homestay đã phát triển mạnh trong những năm gần đây.
Mô hình này cũng được các tổ chức phi chính phủ quan tâm, hỗ trợ và coi đó như một phương thức đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội cho các xã, huyện vùng cao, đồng thời hướng tới mục tiêu phát triển thiên niên kỷ dành cho Việt Nam.
Đây là một trong những mô hình nhà nghỉ kết hợp du lịch cộng đồng điển hình ở bản Nậm Hồng, xã Thông Nguyên, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Mô hình này tuy không còn mới lạ ở các khu vực khác như Sapa, Mai Châu, nhưng đối với bản Nậm Hồng, một trong những bản khó khăn ở vùng xa, vùng sâu của huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang, thì đây là mô hình quá mới mẻ.
Hệ thống homestay em là đầu tư trên 150 triệu trở lên rồi. Còn thu hồi vốn giờ chưa được, lượng khách nó đến ít.
Cái khó khăn nhất là cái mạng truyền thông, quảng bá hình ảnh của mình.
Rất là khó khăn. Thứ hai là vốn mà vốn làm ăn. Thứ ba là cái tiếng Anh rất là khó khăn.
Để đầu tư một khu nhà đơn giản như thế này, ngoài chuyện bỏ ra khá nhiều tiền, thì cách thức xây dựng, điều hành cũng như làm thế nào để thu hút khách du lịch đến nghỉ dưỡng là cả vấn đề đối với người dân bản xứ, vốn chỉ quen với ruộng đồng.
Chính vì thế, nhiều tổ chức phi chính phủ đã kết hợp với chính quyền địa phương.
Để cùng đứng bên cạnh người dân triển khai các bước mà người dân không quen.
Làm sao mà xây dựng được một sinh kế bền vững cho cộng đồng địa phương thông qua hình thức là du lịch cộng đồng.
Ở đấy thì là làm thế nào để người dân người ta có đủ năng lực, người ta tự tin, người ta tham gia vào trong quá trình ra quyết định về phát triển du lịch và được hưởng lợi từ du lịch.
Bên cạnh đấy thì làm thế nào để mà khi dự án đến hỗ trợ về mặt tư vấn kỹ thuật, hướng dẫn bà con để người ta làm xây dựng những cái chương trình dịch vụ du lịch, sản phẩm du lịch, các hoạt động du lịch mà đáp ứng được cái yêu cầu của các cái đơn vị lữ hành.
Đặc biệt là các đơn vị lữ hành có khách du lịch quốc tế và có những mảng thị phần khách du lịch cộng đồng.
Các tổ chức phi chính phủ sẽ khảo sát các địa điểm vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn nhưng có tiềm năng về du lịch cộng đồng.
Sau đó triển khai lập dự án khả thi, đầu tư tiền nhân lực, thậm chí đưa cả người dân bản xứ đi học tập các mô hình ở địa phương khác như bản Lác Mai Châu, Tả Van, Sapa.
Cuối cùng là phối hợp với chính quyền địa phương xây dựng nhà và trao quyền quản lý cho chủ hộ.
Cũng có thể nói là qua cách làm của huyện phối hợp với dự án Habitat thì chúng tôi cũng đã được triển khai thực hiện trên các cái thôn bản.
Du lịch cộng đồng mà qua đó thì nhận thức của bà con được hiểu được về vấn đề mà phát triển du lịch.
Mà qua phát triển du lịch thì có đem lại lợi ích về phát triển kinh tế cho họ mà cũng nâng cao đời sống cho hộ gia đình cũng như là cộng đồng ở địa phương.
Tuy vậy, điều khó khăn nhất lại đến từ chính những người dân địa phương.
Khi nhiều người trong số họ chưa nhận thức được tính phát triển bền vững từ mô hình này.
Mà chỉ chờ nhận nhà, đón được đoàn khách nào thì đón mà không chăm chút cho mô hình thực sự có nhiều giá trị văn hóa trong đó.
Điều này dẫn đến tình trạng một số khu vực của mô hình này bị mất dần ý nghĩa và không tồn tại được lâu.